Tại Trung tâm Bảo trợ Xã hội tỉnh Hải Dương, Hội Bảo trợ người tàn tật và trẻ mồ côi tỉnh Hải Dương.
Phối hợp Trung tâm Y tế thành phố Hải Dương tổ chức khám sức khỏe và cấp thuốc miễn phí cho trẻ khuyết tật.
Gần 500 trẻ khuyết tật đang theo học tại Trung tâm Bảo trợ tỉnh Hải Dương đã được các bác sĩ của Trung tâm thành phố Hải Dương.
Thăm sức khỏe, đánh giá phân loại sức khỏe, phát hiện các biện pháp điều trị kịp thời.
Đây là năm thứ ba Hội Bảo trợ người tàn tật và trẻ mồ côi tỉnh Hải Dương triển khai khám sức khỏe.
Cấp thuốc miễn phí tại Trung tâm Bảo trợ xã hội tỉnh Hải Dương.
Đây là hoạt động nhân văn nhằm giúp trẻ khuyết tật, trẻ mồ côi vơi bớt khó khăn trong cuộc sống.